Mỗi năm, đến ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhân dân ta lại được xem những thước phim tư liệu.
Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tại quảng trường Ba Đình ngày hai tháng 9 năm 1945.
Đây là những hình ảnh tư liệu quý giá về ngày lịch sử của đất nước.
Cho đến trước năm 1975, người ta chỉ được xem những bức ảnh, nghe những cuộn băng ghi âm.
Đọc những trang sử hồi ký của những người có mặt hôm đó.
Còn những thước phim tư liệu này phải 30 năm sau mới được tìm thấy.
Và được công chiếu cho toàn thể nhân dân ta lần đầu tiên vào ngày 2 tháng 9 năm 1975.
Câu chuyện đi tìm những thước phim tư liệu ngày độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945 bắt đầu từ năm 19.
Đoàn gồm có cố nhà báo, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân Hồng Hà làm trưởng đoàn.
Đạo diễn Phạm Kỳ Nam và nhà.
Quay phim Nguyễn Như Ái.
Bố tôi đã làm rất nhiều phim và ông kể những kỷ niệm làm phim.
Trong đó có cái kỷ niệm đi quay phim về Bác Hồ ở tại các nước Tây Âu, Pháp, Anh, Ý.
Và trong cái dịp đấy thì ông kể là đã tìm được một cái tư liệu rất là quý là những hình ảnh quay sinh động.
Về cái ngày độc lập mùng 2 tháng 9 năm 1945 tại quảng trường Ba Đình.
Cố nhà báo, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân Hồng Hà kể về thời điểm đạo diễn phim tài liệu nổi tiếng người Hà Lan.
Ông Joris Even đã gọi điện thông báo cho đoàn đến nhà một người bạn của ông có lưu trữ rất nhiều tài liệu về Đông Dương.
Bỗng một hôm thì ông ấy gọi điện thoại đến cho chúng tôi nói là ông ấy mới tìm được một cái ông bạn người Pháp còn lưu trữ nhiều phim về Đông Dương.
Xem thì những cảnh đầu tiên thấy có một số cảnh của Hà Nội.
Tiếp đến là cảnh những các cái.
Cái đám đông nhân dân đứng cầm cái biểu ngữ mừng ngày độc lập.
Rồi lại xuất hiện cái cảnh một cái đoàn ô tô đi vào quảng trường mà có các cái cảnh sát đi xe đạp để hộ tống hai bên.
Rồi rất bất ngờ xuất hiện ra hình ảnh Bác Hồ trên lễ đài.
Đúng là Bác Hồ đây rồi.
Đúng là cảnh ngày mùng 2 tháng 9.
Ở Ba Đình đây rồi.
Những thước phim tư liệu về ngày 2 tháng 9 năm 1945 chắc chắn đã trở thành tài sản vô giá của toàn dân tộc.
Những người Việt Nam hôm nay dù chưa biết chính xác ai là tác giả, nhưng luôn biết ơn những con người còn đang là bí ẩn ấy vì tác phẩm mà họ đã để lại cho lịch sử dân tộc.
Thế mà hơn.